Còn tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ hội Thành phố Hồ Chí Minh phát triển và hội nhập năm 2016 tại công viên 30 tháng 4.
Tham gia lễ hội lần này có đại diện các lãnh sự quán các nước, tổ chức quốc tế, doanh nghiệp, du học sinh đang sinh sống và học tập tại thành phố.
Đây là hoạt động nhằm giới thiệu đến cộng đồng quốc tế những nét đặc trưng văn hóa Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Đồng thời tạo điều kiện cho cộng đồng các nước giới thiệu và quảng bá những nét đặc trưng về văn hóa dân tộc đến nhân dân thành phố.
Lễ hội còn là sân chơi cho cộng đồng người nước ngoài đang sinh sống, làm việc, học tập tại thành phố hội nhập đời sống văn hóa thành phố.
Và người dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp cận hiểu rõ hơn về nét đặc trưng văn hóa các nước trên thế giới.
Bên cạnh đó, lễ hội còn tổ chức triển lãm các hình ảnh giới thiệu đất nước con người Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Như dấu ấn lịch sử, hoạt động liên doanh liên kết trong các lĩnh vực kinh tế, văn hóa xã hội của cộng đồng người nước ngoài sinh sống tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Trưng bày triển lãm hình ảnh sa bàn, ấn phẩm giới thiệu quy hoạch thành phố, các công trình mới.
Lễ hội Thành phố Hồ Chí Minh phát triển và hội nhập diễn ra từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 12.